Thưa quý vị, hàng loạt cơ quan ngoại giao các nước đã ghi nhận đe dọa an ninh trong những ngày vừa qua.
Cảnh sát của Tây Ban Nha vào ngày hôm qua thì đã cho hay Đại sứ quán Mỹ tại Tây Ban Nha đã nhận một bom thư tương tự.
Như 5 bom thư được gửi tới đại sứ quán Ukraine và một số cơ quan khác của nước này.
Cảnh sát Tây Ban Nha sau đó đã cho nổ quả bom thư thứ sáu này trong một vụ nổ có kiểm soát.
Trước đó, Tây Ban Nha đã phát hiện bom thư tại Bộ Quốc phòng và Trung tâm Vệ tinh của Liên minh châu Âu EU.
Tại một căn cứ không quân ở ngoại ô thủ đô Madrid.
Vụ việc xảy ra một ngày sau khi đại sứ quán Ukraine tại Madrid và một nhà máy sản xuất vũ khí.
Tại miền Bắc của nước này nhận hai bom thư.
Biêu kiện thứ nhất đã phát nổ khiến một nhân viên đại sứ quán Ukraine bị thương nhẹ.
Văn phòng Thủ tướng Tây Ban Nha cũng đã nhận bom thư hôm 24 tháng 11.
Nhà chức trách Tây Ban Nha hiện đã tăng cường an ninh tại các công trình công cộng.
Và các cơ quan ngoại giao sau các vụ việc trên.